Cầu Nhân dân. Mở đầu là tin tức đến từ Kiên Giang. Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên.
Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tân, trú tại phường Vĩnh Bảo.
Thành phố Rạch Giá 16 năm tù về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án là Lê Quang Thắng, 18 tuổi.
Cháu ruột và ở chung nhà với bị cáo. Theo cáo trạng, vào khoảng 21 h ngày 8 tháng 12 năm 2018.
Sau khi đi nhậu về nhà ở khu phố 5 phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá thì gặp Thắng đang đứng.
Trước nhà. Mặc dù không có mâu thuẫn gì nhưng Tân vẫn chửi Thắng rồi đuổi Thắng đi. Thế vậy Thắng.
Gom quần áo rồi nhắn tin cho người cậu ruột tên Hải đến đón. Do còn bỏ quên chiếc áo khoác nên Thắng.
Nhờ Hải vào trong lấy hộ. Lúc này Hải và Tân có lời qua tiếng lại rồi Hải bỏ ra ngoài. Trong.
Cơn say không làm chủ được bản thân, Tân vào khu vực nhà bếp lấy con dao Thái Lan rồi chạy ra.
Trước nhà bất ngờ đâm ba nhát vào người làm Thắng ngã quỵ và tử vong. Sau khi biết tin cháu ruột.
Chết do mình gây ra, Tân đến công an đầu thú. Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử.
Sơ thẩm vụ án hình sự mua bán người qua Trung Quốc đối với hai bị cáo Nguyễn Văn Đông 26 tuổi.
Và Lê Xuân Dũng, 23 tuổi, cùng trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Theo cáo trạng vào tháng 10 năm 2017, Đông được một người bác ruột tên Thêu đang sinh sống ở Trung.
Quốc đặt vấn đề tìm kiếm phụ nữ để bán cho đàn ông Trung Quốc lấy làm vợ. Mỗi trường hợp bán chót.
Lọt, bà Thêu sẽ trả cho Đông 25 triệu đồng. Sau đó Đông về bàn bạc và rủ em rể là Lê Xuân Dũng cùng.
Tham gia, Đông có trách nhiệm liên lạc, thông báo, cung cấp hình ảnh các cô gái và giao tiền với bà.
Thêu. Còn Dũng vào mạng Facebook, Zalo hoặc trực tiếp tìm kiếm các cô gái để tán tỉnh, hứa sẽ lấy làm.
Hoặc nhận làm nhân viên bán điện thoại cho Dũng tại huyện Đắc Minh, việc nhẹ lương cao. Với thủ đoạn.
Đó từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2018, cả hai đã lừa chót lọt được bốn cô gái ở tỉnh Đắk Lắk rồi rụ rỗ.
Đưa ra tỉnh Lạng Sơn và bán sang Trung Quốc cho bà Thêu. Hiện cả bốn cô gái này đã được giải cứu đưa.
Về Việt Nam. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Đông và Lê Xuân Dũng mỗi bị cáo 12 năm tù.
Giam về tội mua bán người, đồng thời buộc hai bị cáo phải bồi thường 132 triệu đồng cho bốn bị hại.
Từ tin báo của nhân dân, cảnh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định đã tiến hành kiểm.
Tra đột xuất căn hộ B714 trung cư Simona trên đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn để làm.
Rõ về việc tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy. Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện khoảng
Gram ma túy đá và nhiều viên thuốc lắc. Ba đối tượng gồm Phạm Quang Tú, Nguyễn Thái Sơn và.
Nguyễn Văn Trúc cùng chú tại thành phố Quy Nhơn đã bị cơ quan chức năng bắt giữ để phục vụ công tác.
Điều tra bước đầu xác định được Phạm Quang Tú là chủ mưu cầm đầu trong đường dây ma túy này. Chỉ.
Riêng trong ngày bảy tháng 5, Tú đã chi 18 triệu đồng mua ma túy rồi chia lẻ bán cho các con nghiện.
Liên tiếp trong 2 tháng vừa qua, trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội đã xảy ra nhiều vụ cướp tài.
Sản của học sinh. Điều đáng nói là đối tượng gây án rất manh động, liều lĩnh, thủ sẵn bơm kim.
Tiêm dao để đe dọa các em học sinh. Khi học sinh phản kháng không giao nộp tiền tài sản.
Thì đối tượng sẵn sàng rút dao tấn công và khống chế bị hại.
Đối tượng này là Nguyễn Minh Vương, 34 tuổi, trú ở phường Thổ Quan, quận Đống Đa. Thủ đoạn của Nguyễn.
Minh Vương là nhằm vào học sinh trên đường đi về nhà qua đoạn đường vắng, phát hiện thấy các em đi.
Đến, đối tượng tiến đến và chấn lột, yêu cầu bị hại giao nộp hết tiền và điện thoại. Nếu bị hại.
Kháng cự, đối tượng sẽ rút dao, bơm kim tiêm ra để khống chế. Khi đi gây án, đối tượng điều khiển.
Xe máy lượn lờ săn tìm các cháu học sinh rồi ép xe và cướp tài sản. Qua đấu tranh khai thác.
Nguyễn Minh Vương đã gây ra hơn 10 vụ cướp tài sản của học sinh trên địa bàn quận Long Biên.
Sau khi nhận được tin báo, công an quận Long Biên đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Làm rõ và ra lệnh bắt giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Minh Vương.
Công an thị xã Giá Rai tỉnh Bạc Liêu đã thu giữ gần 100 triệu đồng. Đây là vật chứng khi.
Triệt phá thành công vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn. Nhận được tin báo của một người dân trên.
Địa bàn phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu về việc bị mất trộm tài sản. Công an thị.
Xã Giá Rai nhanh chóng vào cuộc điều tra và xác định được danh tính đối tượng gây ra vụ trộm cắp.
Tài sản là Thạch Miền Nam sinh năm 2001. Tại cơ quan công an, Nam khai nhận vào khoảng 1 giờ sáng.
Ngày 8 tháng 5 đã đột nhập vào nhà người dân lấy trộm số tiền là gần 100 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Thạch Miền Nam để.
Tiến hành điều tra và mở rộng. Chủ quan xem nhẹ công tác quản lý.
Bảo vệ là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng mất cắp các di vật cổ vật tại nhiều đình chùa.
Bên cạnh các vụ trộm cắp tiền công đức hay cổ vật thì còn xảy ra tình trạng móc túi trộm cắp tài.
Sản của du khách. Và theo thống kê từ đầu năm cho đến nay, trên địa bàn tỉnh Nam Định đã xảy ra 9 vụ.
Cắp tài sản, móc túi tại các đỉnh đền chùa. Và trước thực trạng trên thì tại nhiều đền chùa trên.
Địa bàn đã lắp đặt hệ thống camera để nhằm đảm bảo an ninh trật tự trong chùa cũng như là cho khách thập.
Chùa Vọng Cung, ngôi chùa lớn nằm trong khuôn viên rộng gần 3.000 m2, thu hút khá đông.
Khách du lịch cùng bà con trong vùng đến ngoạn cảnh thắp hương. Ngôi chùa là nơi lưu giữ rất.
Nhiều cổ vật, đồ thờ từ thời Nguyễn. Để phòng chống phát hiện những hành vi lợi dụng.
Sinh hoạt văn hóa tâm linh gây án, nhà chùa đã cho lắp đặt tất cả hệ thống camera an ninh từ cổng cho đến các khu thờ. Cứ chạy lên mà không có camera, mà cứ chạy lên mà chẳng may nó cầm dao nó nép vào cửa mình không biết. Ví dụ camera thì nó có thay một con mắt thứ ba nó cho mình giám sát, biết là à đây có người đang đứng cửa, mình có thể là cảnh báo, có thể là nhà chùa thì là cứ rung chuông lên cái là Phật tử nó đến là biết là trong.
Chùa có việc đột xuất mà không ai rung chuông vào những cái thời điểm mà không rung chuông, mà đặc biệt là đồng thời là gọi.
Tại phủ Tiên Hương, đây là phủ chính trong quần thể di tích Phủ Dầy. Hệ thống camera cũng được nhà đền lắp đặt ở tất cả các vị trí trọng yếu để dễ dàng phát hiện các trường hợp có ý định thực hiện hành vi móc túi hay trộm cắp tài sản.
Nhờ có hệ thống camera an ninh mà vừa qua, sau khi có thông báo của một du khách đến lễ về việc bị mất một chiếc điện thoại.
Ban quản lý Phủ Dầy đã trích xuất camera và phối hợp với lực lượng công an bắt giữ được ngay đối tượng.
Chúng tôi cũng thực hiện nghiêm túc cái chỉ đạo của công an ninh của tỉnh.
Thì cũng đã lắp tất cả các cái thiết bị camera.
Thứ nhất là chúng tôi thấy nó rất là có ích cho cái phòng chống tệ nạn ở trong phủ.
Ví dụ như là trộm cắp nó cũng đã hạn chế được rất nhiều.
Và năm vừa qua thì cũng mất mấy trường hợp là cũng bị móc túi của khách thập phương về lễ.
Và chúng tôi cũng đã bắt được vài trường hợp.
để nâng cao công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đảm bảo an ninh trật tự
các bàn quản lý di tích địa phương cũng cần đồng ý
Các ban quản lý di tích địa phương cũng cần phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an.
Lập phương án bảo vệ các di tích trọng điểm trên địa bàn.
Đồng thời có biện pháp gia cố thêm các trang thiết bị bảo vệ như khóa, cánh cửa.
Đối với các hiện vật có giá trị như hòm công đức, cần có khóa cất giữ ở nơi an toàn.
Khi hôm qua cái vụ việc đấy mà anh em đã có nắm bắt được tình hình trước, đã tham mưu cho ban lãnh đạo, ban giám đốc công an tỉnh và các nơi đền chùa miếu mạo và nơi thờ tự lắp đặt cái hệ thống camera an ninh. Thứ nhất là về mặt là củng cố.

Lực lượng công an cũng khuyến cáo người dân khi đi lễ tại các đền chùa.
Cần đề phòng hoạt động trộm cắp móc túi diễn ra ở khu vực nhà chờ, nơi chuẩn bị đồ lễ.
Cảnh giác với các hoạt động chen lấn sô đẩy của tội phạm để lợi dụng lộn xộn.
Trộm cắp móc túi, lấy điện thoại, ví và những tài sản có giá trị khác.
Người dân cũng không nên mang theo quá nhiều tiền, vật dụng có giá trị hay giấy tờ quan trọng.
Khi phát hiện hay bị mất cắp tài sản.
Nên báo ngay cho lực lượng đảm bảo an ninh trật tự tại chỗ để kịp thời xử lý.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Vừa bắt giữ hai tàu vận chuyển dầu đeo không rõ nguồn gốc trên biển, thu giữ hơn 300.000 lít dầu đeo.
Vào lúc 13 h ngày 6 tháng 5 tại khu vực vùng biển cách Vũng Tàu khoảng 45 hải lý.
Lực lượng tuần tra của Bộ đội Biên phòng tỉnh đã kiểm tra hành chính phương tiện BV 97979 TS.
Do Nguyễn Trọng Trí chú tại tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng đang vận chuyển 296 lít dầu đeo.
Trước đó vào lúc 10 h ngày năm tháng 5, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện tàu cá TG 93518 TS.
Do Trần Hữu Tân chú tại Vám Láng, Tiền Giang làm thuyền trưởng, đang vận chuyển khoảng 20 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Trọng Trí và Trần Hữu Tân đã không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc số dầu trên tàu của mình.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và đồng thời tạm giữ tăng vật và phương tiện để điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an Nghệ An phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành tiêu hủy số lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Trước đó vào lúc 16 h ngày 5 tháng 5 tại khu vực xã Nghi Yên, huyện Nghi Lộc, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 29B.
15924 do Ngô Duy Đông điều khiển trên xe chở gần 300 kg thực phẩm, chủ yếu là sụn lợn, chân gà, nầm lợn và cánh gà.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, giấy tờ hợp lệ.
Toàn bộ lô hàng đã bắt đầu phân hủy bốc mùi hôi thối. Được biết số hàng hóa trên được vận chuyển từ tỉnh Hải Dương mang về địa bàn thành phố Vinh để tiêu thụ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoài Phong, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Lợi B, xã Tân Long, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang là đối tượng Lê Hoàng Giang, sinh năm 1990, không có nơi cư trú nhất định.
Và đối tượng Trần Văn Hoành, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại ấp 4A, xã Tân Hòa, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m57, sống mũi lõm, dái tai trúc, nếp tai dưới rô và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.